Từ ngày hôm qua, chợ đầu mối Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh ngừng hoạt động để thực hiện công tác khử khuẩn phòng dịch.
Sau khi xuất hiện hàng loạt ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Như vậy đã có 2 trong số 3 chợ đầu mối của thành phố Hồ Chí Minh phải đóng cửa do liên quan đến Covid-19.
Chợ đầu mối Bình Điền đặt tại quận 8 là chợ nông sản thực phẩm đầy đủ và lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ này giữ vai trò trọng yếu trong cung cấp thủy hải sản, gia súc gia cầm, rau củ quả.
Với sản lượng hàng hóa khoảng 3 tấn mỗi ngày, cung cấp cho thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh phía Nam.
Do xuất hiện hàng loạt ca mắc covid mười chín, chợ đã tạm đóng cửa phòng dịch kể từ 20 h ngày 6 tháng 7.
Để bảo đảm việc cung ứng hàng hóa, các tiểu thương tại chợ Bình Điền đã gấp rút chuyển hàng đến các điểm kinh doanh mới.
Sở Công Thương tp Hcm cũng đề nghị thương nhân đẩy mạnh việc tổ chức đưa hàng về thẳng các chợ lẻ, kênh phân phối.
Trước đó, chợ đầu mối Hóc Môn cũng đã phải đóng cửa cho đến ngày 15 tháng 7.
Các thương nhân chuyển sang giao dịch qua điện thoại, đưa hàng trực tiếp đến khách hàng.
Cơ bản bảo đảm việc phân phối hàng hóa từ chợ đầu mối đi tiêu thụ.